Ngày 23 tháng 4, các vận động viên tham gia giải đua xe đạp cúp truyền hình thành phố Hồ Chí Minh.
Non sông liền một giải lần thứ 31 năm 2019 đã hoàn thành chặng đua thứ 10 từ Gia Lai đến Phú Yên.
Đây là lần đầu tiên giải đua xe đạp cúp truyền hình Thành phố Hồ Chí Minh có lộ trình này.
Chặng đua từ Gia Lai đến tỉnh Phú Yên có chiều dài 220 km.
Chặng đua có hành trình xuất phát từ thành phố Pleiku, tỉnh Gia Lai.
Đi qua địa phận huyện Phú Thiện, thị xã Yaunpa, huyện Krongpa, tỉnh Gia Lai.
Huyện Sơn Hòa, Phú Hòa là cán đích ở thành phố Tuy Hòa, tỉnh Phú Yên.
Qua 6 giờ thi đấu, kết quả vận động viên Nguyễn Thành Tâm, tập đoàn Lộc Trời An Giang về nhất chặng.
Vận động viên Lê Văn Duẩn, Anh Văn Hội Việt Mỹ, Thành phố Hồ Chí Minh về nhì chặng.
Hôm nay 24 tháng 4, các vận động viên sẽ tiếp tục chặng 11.
Cuộc đua xe đạp toàn quốc tranh cúp truyền hình Thành phố Hồ Chí Minh lần thứ 31 năm 2019 xuất phát từ ngày 13 tháng 4 tại Nghệ An.
Cuộc đua kéo dài hơn nửa tháng với 16 chặng, tổng chiều dài là 1.926 km, quy tụ hơn 80 tay đua trong và ngoài nước.